Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa có thêm một đường dây mua bán dâm cao cấp bị triệt phá.
Tham gia đường dây này có cả hoa hậu, người mẫu, diễn viên nổi tiếng tham gia với số tiền bán dâm dao động từ 8.000 đến 25.000 đô la Mỹ một đêm.
Cơ quan công an cho biết đường dây bán dâm cao cấp này bị triệt phá vào ngày 30 tháng 8 vừa qua.
Khi lực lượng công an bắt quả tang có diễn viên người đẹp đang bán dâm tại một khách sạn ở quận 1.
Từ lời khai của các cô gái, công an đã bắt giữ Kiều Đại Dũ sinh năm 1996, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra.
Dũ khai nhận từ tháng 9 năm 2017, thông qua mạng Zalo đã thu thập hình ảnh và giá bán dâm của các cô gái để xây dựng đường dây.
Dũ cũng tìm cách làm quen các hoa hậu, người mẫu, diễn viên để lôi kéo vào đường dây bán dâm.
Qua điều tra được biết, giá bán dâm của các người đẹp có danh hiệu này lên đến 8.000 đô la Mỹ cho một đêm.
Cá biệt có trường hợp đi khách giá 25.000.